Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên đã tống đạt quyết định khởi tố 5 bị can về tội danh nhận hối lộ ở trung tâm đăng kiểm 7802D có cơ sở tại km 48 450 quốc lộ 25, xã Suối Bạc, huyện Sơn Hòa.
Chiều cùng ngày, 4 đối tượng trong nhóm bị can nêu trên bị bắt tạm giam là Phan Trung Hiếu, Phó Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Đăng kiểm Bách Việt, Phạm Xuân Hưng, Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 7802D, cùng đăng kiểm viên Võ Quốc Nhiên và thủ quỹ Nguyễn Thị Phấn.
Bị can thứ năm bị khởi tố là Lê Tự Trị, nguyên giám đốc Trung tâm đăng kiểm 7802D, đương nhiệm giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8502D của Công ty Cổ phần Thương mại Dịch vụ Kỹ thuật Khải Hưng ở tỉnh Ninh Thuận.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận bắt tạm giam trong ngày 16 tháng 3 về tội danh nhận hối lộ.